Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt trong những ngày tới, kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên hiện nay trên cả nước, nhiều khu rừng có nguy cơ xảy ra cháy rừng tăng cao.
Vì vậy, các địa phương cần tăng cường công tác phối hợp để kịp thời xử lý khi xảy ra cháy.
Thông tin từ hệ thống theo dõi cháy rừng trực tuyến của Cục Kiểm lâm thuộc Tổng cục Lâm nghiệp cho biết.
Dù mới bước vào tháng 6 ít ngày, nhưng cả nước đã có trên 900 điểm cháy.
Với thời tiết như hiện nay, nguy cơ cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ, vùng núi Bắc Bộ và Tây Nguyên là rất cao.
Theo nhận định của đơn vị kiểm lâm các địa phương, thời gian tới, thời tiết nắng nóng sẽ còn kéo dài.
Đặc biệt là vào tháng 6, tháng 7 là thời điểm nguy cơ cháy rừng cao nhất.
Do vậy, thời gian tới, các đơn vị chức năng cần thực hiện có hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường phối hợp với các lực lượng khác như công an, quân đội, dân quân tự vệ trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.